Kể từ 13 h 30 phút ngày hôm nay, tạm dừng thu phí tại trạm BOT dự án cầu Đồng Nai mới trên quốc lộ 1A.
Và tuyến hai đầu cầu theo yêu cầu của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đây được xem là một trong những trạm thu phí có lưu lượng xe qua lại lớn nhất cả nước hiện nay.
Liên quan đến dự án BOT cầu Đồng Nai, Kiểm toán nhà nước kiến nghị giảm thời gian thu phí từ 18 năm 4 tháng 10 ngày.
Như trong hợp đồng xuống còn 7 năm 8 tháng 16 ngày.
Nguyên nhân là do nhà đầu tư tính sai lưu lượng xe và xác định sai tổng mức đầu tư.
Dự án được khởi công vào tháng 6 năm 2008 với tổng mức đầu tư hơn 1.870 tỷ đồng.
Gồm các hạng mục nút giao Tân Vạn, cầu Đồng Nai mới, nút giao Vũng Tàu.
Nâng cấp cầu Đồng Nai cũ và đường gom kết nối vào dự án.